Sáng sớm nay mùng 2 tháng 11, áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía Nam Cà Mau đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Tuy nhiên, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đã mạnh thêm thành bão.
Toàn tỉnh Cà Mau có hơn 4.600 tàu cá, trong đó có khoảng 2.300 tàu khai thác xa bờ.
Đến sáng nay, bằng nhiều cách thức, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Và các đơn vị liên quan đã kết nối liên lạc được 100% tàu cá.
Cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đang nỗ lực kêu gọi các tàu nên nhanh chóng di chuyển vào bờ.
Tìm nơi trú ẩn an toàn hoặc di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.